Liên quan tới tình hình Nga-Ukraine, Bộ Quốc phòng Liên bang Nga mới đây thông báo.
Ukraine đã trao trả 101 tù binh sau các cuộc đàm phán.
Trong khi Ukraine cho biết 100 binh sĩ và một thường dân Ukraine cũng đã được phía Nga trao trả.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết thêm rằng máy bay vận tải quân sự của lực lượng không quân vũ trụ Nga.
Sẽ đưa các quân nhân được thả về Moscow để điều trị và phục hồi chức năng.
Tại các cơ sở y tế của Bộ Quốc phòng Nga.
Trong khi đó, chánh văn phòng của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Binh sĩ và một thường dân Ukraine cũng đã được phía Nga trao trả.
Đầu tháng này, Tổng thống Zelensky cho biết, kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột vào tháng 2 năm 2022.
Ukraine đã đàm phán để Nga trao trả tổng cộng